Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ ba ngày mùng 7 tháng 12.
Sau đây chúng tôi sẽ gửi đến quý vị nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 12, Chính phủ ban hành Nghị định 108/2021 NDCP.
Về điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Cụ thể tăng thêm 200.000 đồng một tháng đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng trở xuống.
Tăng lên bằng 2.500.000 đồng một người một tháng.
Đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng đến dưới 2.500.000 đồng một người một tháng.
Mức lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng sau khi điều chỉnh theo quy định này.
Là căn cứ để điều chỉnh lương hưu.
Trợ cấp ở những lần điều chỉnh tiếp theo.
Nghị định trên có hiệu lực từ ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Sáng nay, Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10 đã khai mạc kỳ họp thứ tư.
Để xem xét thông qua nhiều chính sách quan trọng liên quan đến việc khôi phục.
Phát triển kinh tế sau đại dịch covid mười chín.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ nhấn mạnh.
Đây là kỳ họp có ý nghĩa rất quan trọng, diễn ra trong bối cảnh thành phố.
Đang tích cực hoàn thành việc xây dựng kế hoạch tổng thể phòng chống dịch covid mười chín.
Trải qua 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ, tình hình dịch bệnh.
Tại thành phố cơ bản được kiểm soát, tình hình kinh tế xã hội bắt đầu khởi sắc trở lại.
Tuy nhiên, dự báo sẽ còn nhiều khó khăn.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ cùng thảo luận và thông qua các quyết sách quan trọng.
Hình thành chính sách để củng cố, nâng cao năng lực tuyến y tế cơ sở.
Chính sách hỗ trợ cho người cao tuổi neo đơn, trẻ mồ côi do dịch COVID-19.
Chính sách về giáo dục, đào tạo, chính sách về định mức phân bổ dự toán.
Phân cấp nguồn thu và các giải pháp nhiệm vụ trọng tâm nhằm ổn định xã hội.
Khuyến khích đầu tư để phục hồi, phát triển kinh tế thành phố sau đại dịch.
Nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Những nghị quyết được thông qua kỳ họp lần này sẽ đóng vai trò quan trọng.
Trong sự phát triển kinh tế xã hội năm 2022 và phục hồi kinh tế xã hội 5 năm tới.
Kỳ họp sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ nay đến ngày 9 tháng 12.
Thưa quý vị, thời gian gần đây số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội tăng mạnh.
Với gần 10.000 ca, bình quân gần 180 ca một ngày, trong đó gần 40% số ca ngoài cộng đồng.
và trước tình trạng tăng nhanh ca mắc covid mười

Tại cộng đồng, Hà Nội đã cho phép triển khai cách ly F1, điều trị F0 tại nhà.
Theo hướng dẫn mới nhất của Sở Y tế Hà Nội, F không triệu chứng và triệu chứng nhẹ có thể điều trị tại nhà.
Tuy nhiên khi có một trong 8 dấu hiệu sau đây, F0 phải báo ngay với nhân viên y tế. F0.
Nếu có một trong 8 dấu hiệu sau đây, phải khai báo ngay với nhân viên y tế.
Khó thở, thở hụt hơi hoặc ở trẻ em có dấu hiệu thở bất thường, thở rên, rút lõm lồng ngực.
Phập phồng cánh mũi, khò khè, thở rít thì hít vào.
Nhịp thở tăng, người lớn nhịp thở trên 21 lần một phút, trẻ dưới 5 tuổi nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 40 lần một phút.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 30 lần một phút.
SPO2 nhỏ hơn 96%, mạch nhanh trên 120 nhịp một phút hoặc dưới 50 lần một phút.
Huyết áp thấp, huyết áp tối đa nhỏ hơn 90 mm thủy ngân, huyết áp tối thiểu nhỏ hơn 60 mm thủy ngân.
Đau tức ngực.
Thường xuyên cảm giác bó thắt ngực, đau tăng khi hít sâu, thay đổi ý thức, lú lẫn, ngủ rũ, lơ mơ, rất mệt hoặc mệt lả.
Trẻ quấy khóc, ly bì, khó đánh thức, co giật, tím môi, tím đầu móng tay, móng chân, da xanh, môi nhợt, lạnh đầu ngón tay, ngón chân.
Không thể uống, trẻ bú kém hoặc giảm, ăn kém, nôn. Trẻ có biểu hiện sốt cao, đỏ mắt, môi đỏ, lưỡi đỏ, ngón tay, chân.
Sưng phù nổi ban đỏ, nốt hoặc mảng xuất huyết.
Giải thưởng du lịch Mai Thế giới lần thứ hai, giải thưởng chuyên về sản phẩm du lịch kết hợp hội thảo, hội nghị, tổ chức sự kiện.
Khen thưởng đã vinh danh Việt Nam chiến thắng ở ba hạng mục trong khu vực châu Á.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến du lịch MICE tốt nhất châu Á 2021, Sheraton Grand Đà Nẵng Resort là khách sạn du lịch MICE tốt nhất châu Á 2021.
Và Vietnam Airlines là hãng hàng không du lịch MICE tốt nhất châu Á 2022.
Việc Việt Nam liên tục nhận được các giải thưởng hàng đầu khu vực và thế giới của các tổ chức giải thưởng danh giá sẽ là điều kiện hết sức thuận lợi.
Để quảng bá rộng rãi thương hiệu du lịch Việt Nam trên trường quốc tế, góp phần phục hồi và phát triển du lịch trở lại.
Kính thưa quý vị và các bạn, với kế hoạch phục hồi hoạt động đón khách trong nước và quốc tế của Sở Du lịch Đà Nẵng.
Các doanh nghiệp vận chuyển du lịch tại đây cũng đã bắt tay vào chuẩn bị phục vụ trở lại và kỳ vọng vào đầu năm.
Những dấu hiệu khả quan của ngành du lịch.
Tuy nhiên thì vẫn còn nhiều khó khăn khiến cho đội ngũ vận chuyển du lịch không khỏi lo lắng và trăn trở.
Đây là buổi tập huấn quy trình đón khách an toàn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng cho các đơn vị vận chuyển du lịch.
Để sẵn sàng đón khách trong nước và quốc tế trở lại.
Đội ngũ lái xe cũng đã tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa Covid-19 và chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để quay trở lại làm việc.
Sau một thời gian dài thất nghiệp. Bên mình là trên dưới 30 chiếc và trong đó đa số là xe 45 chỗ. Anh em là đã tiêm 2 mũi rồi và đã đi làm lại, rất là phấn khởi.
Từ khi dịch Covid-19 bùng phát, du lịch tại Đà Nẵng đóng băng thì hàng nghìn xe ô tô du lịch cũng phải đứng bánh suốt 2 năm qua.
Trong khoảng 2.000 xe được cấp phù hiệu thì nay chỉ còn một nửa trong số đó còn tồn tại nhưng cũng đã hư hỏng rất nhiều.
Các doanh nghiệp sẵn sàng bỏ ra số tiền lớn để bảo dưỡng, sửa chữa.
Đăng kiểm, mua bảo hiểm cho đội xe, nhưng vẫn còn nhiều khó khăn khiến họ không khỏi lo lắng.
Nếu mà cái đội xe này hoạt động hết trở lại thì chúng tôi cũng phải đầu tư khoảng tầm 300-400 triệu đội xe này mới có thể hoạt động.
Nhưng mà cũng có thể là chỉ đội xe nào hoạt động lại trong một tuần hay một tháng hay 2 tháng cũng sẵn sàng.
Chúng tôi phải chấp nhận cái rủi ro đó.
Và cái điều mà lo lắng nhất của chúng tôi là cái sự không đảm bảo và cái bấp bênh của cái sự quay trở lại của du lịch và cái dịch bệnh.
Rất mong muốn là cơ quan chức năng.
Những cái quy trình làm sao cho hợp lý và hài hòa.
Vừa đảm bảo cái vấn đề mà hoạt động của doanh nghiệp cũng như là vấn đề phòng chống dịch.
Cũng làm sao cho nó linh hoạt và an toàn.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng, khách quốc tế bắt đầu trở lại từ cuối năm nay với khoảng vài nghìn khách mỗi tháng.
Chủ yếu từ các thị trường trọng điểm như Hàn Quốc, Nhật Bản theo hình thức tour khép kín.
Dù chưa nhiều nhưng cũng đem lại hy vọng về sự phục hồi cho ngành du lịch.
Để những chiếc xe này sẽ lại được lăn bánh chở khách tham quan đúng như sứ mệnh của chúng.
Ngày 7 tháng 12, theo Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai, trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Hiện có khoảng 93 dự án của doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đang tiến hành xây dựng nhà xưởng.
Và văn phòng để chuẩn bị đi vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo đó, các dự án trên có tổng vốn đăng ký gần.
1,7 tỷ usd, ngành nghề đầu tư khá đa dạng gồm điện tử và linh kiện.
Máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng, chế biến nông sản, thực phẩm, nguyên phụ liệu cho ngành dệt may giày dép.
Hiện tỉnh Đồng Nai có 32 khu công nghiệp được thành lập, trong đó 31 khu công nghiệp đang hoạt động.
Một khu công nghiệp xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Những khu công nghiệp trên thu hút gần 1,4 ngàn dự án FDI với tổng vốn đăng ký 27,5 tỷ đô la Mỹ.
Đến nay, các dự án FDI đã giải ngân được 21,6 tỷ đô la Mỹ.
Thời gian qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 dẫn đến nhiều dự án đang triển khai bị chậm tiến độ xây dựng.
Sau chặng đường 11 tháng, nhiều ngành hàng lớn sắp chạm tay tới vạch đích khi đạt được tăng trưởng xuất khẩu hơn cả kỳ vọng.
Đạt mục tiêu xuất khẩu 14,3 đến 14,5 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Sau 11 tháng, xuất khẩu gỗ và sản phẩm.
Gỗ đã đạt được 13,235 tỷ đô la Mỹ, tăng 20% so với cùng kỳ năm 2020.
Xuất khẩu hàng dệt may đạt 28,891 tỷ usd, tăng 7,1.
Vải mành kỹ thuật 709 triệu đô la Mỹ, tăng 74,3% và sơ sợi tăng kỷ lục 52,4% so với cùng kỳ.
Lần đầu tiên vượt mốc 5,049 tỷ đô la Mỹ.
Với đà xuất khẩu như hiện nay, ngành dệt may có cửa sáng khi khả năng về đích.
Với kịch bản cao trên 38.
Thông tin từ Tổng cục Thuế cho hay, thực hiện Nghị định số 52/2021 NDCP của Chính phủ.
Tính đến hết tháng 11 năm 2021, ngành thuế đã gia hạn nộp tiền thuế, tiền thuê đất.
Cho 139.190 doanh nghiệp, hộ cá nhân kinh doanh với tổng số tiền hơn 92,8 nghìn tỷ đồng.
Đề cập đến nhiệm vụ công tác thuế trong tháng 12 này, lãnh đạo Tổng cục Thuế cho hay.
Toàn ngành sẽ theo dõi chặt chẽ, đôn đốc thu đúng, đủ, kịp thời.
Các khoản thu đã được gia hạn theo Nghị định số 52 khi hết thời gian gia hạn.
Tránh việc phát sinh nợ thuế và tiền chậm nộp, làm tăng thêm khó khăn về tài chính cho doanh nghiệp.
Quý vị thân mến, từ thời điểm cuối tháng 10 năm 2021 đến nay, lợi dụng việc ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đang tổ chức thực hiện nghị quyết của Thủ tướng Chính phủ về chính sách hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đã xuất hiện nhiều đầu số lừa đảo người dân về việc nhận hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Để chiếm đoạt tiền trong tài khoản cá nhân của người dân.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Thu Phương sống tại Kim Mã, Hà Nội nghỉ việc từ tháng 4 năm 2021 cho đến nay do ảnh hưởng của dịch Covid.
Thời gian qua, chị đã liên tục nhận được tin nhắn từ đầu số lạ với nội dung thông báo.
Về việc nhận trợ cấp từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tuy nhiên, thấy rất nhiều sơ hở trong tin nhắn nên chị đã không cung cấp thông tin cá nhân.
Sau đấy thì mình biết nó là những cái tin nhắn lừa đảo, lợi dụng những cái lòng tin của người dân trong cái thời buổi Covid này để mà làm những cái điều không hay như thế. Đấy, và mình cũng đã rất là cảnh giác, không phải là chỉ riêng mình đâu, và một số những người bạn của mình cũng đã nhận được những cái tin nhắn như thế. Thế và mình cũng mong là cơ quan chức năng sẽ sớm vào cuộc.
Để ngăn chặn những cái hành động đó để cho người dân không bị hoang mang.
Thời gian qua, các đầu số 052, 84563, 84528, 84582 nhắn tin tới điện thoại di động của người dân nhằm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các đối tượng còn nhắn tin qua mạng xã hội Zalo.
Khi người dân đăng nhập vào các đường link lừa đảo trên sẽ hiển thị giao diện giao dịch.
Giống với trang giao dịch điện tử của các ngân hàng người dân đang sử dụng.
Sau đó, các giao diện này sẽ yêu cầu cung cấp mật khẩu, mã OTP.
Bên cạnh đó, xuất hiện các số điện thoại có đầu số 4841900 gọi điện trực tiếp yêu cầu người dân làm theo hướng dẫn.
Để nhận tiền hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp với thủ đoạn hướng dẫn kê khai tài sản.
Và chiếm đoạt tiền có trong tài khoản ngân hàng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân về tình trạng nhiều đối tượng xấu.
Lợi dụng chính sách hỗ trợ người lao động trong việc nhận trợ cấp thất nghiệp.
Gửi tin nhắn đến người dân để trục lợi.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã triển khai hàng loạt các hoạt động nhằm thông tin và cảnh báo cho người lao động nêu cao cảnh giác.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có những cái giải pháp là thứ nhất là phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Rồi chỉ đạo các cơ quan truyền thông của ngành để thông tin đến người lao động.
Tránh việc người lao động bị lừa, bị chiếm đoạt các tài khoản, đặc biệt là các tài khoản ngân hàng.
Cũng như tài khoản VSSID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cùng với đó thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã gửi văn bản đến Cục An ninh mạng, Bộ Thông tin Truyền thông.
Để phối hợp thông tin qua các nhà mạng viễn thông đến các thuê bao di động để cảnh giác tránh các tin nhắn lừa đảo.
Cùng với đó thì cũng sẽ có những cái giải pháp.
Để chặn các số điện thoại đã gửi các tin nhắn lừa đảo.
Ngoài ra thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã thông tin trên ứng dụng VSSID tới người dùng ứng dụng.
Hiện nay, các thông tin trực tuyến hỗ trợ người lao động tra cứu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Gồm các nguồn chính thống được hiển thị trên màn hình.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến nghị khi nhận được các tin nhắn như trên.
Người dân cần nâng cao cảnh giác hoặc thông báo đến số hotline của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để được tư vấn, hỗ trợ và giải đáp kịp thời.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.